Trong thời gian vừa qua, hợp tác giữa thành phố Hà Nội và tỉnh Vĩnh Phúc đã đạt được nhiều kết quả.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, phát huy thế mạnh của mỗi địa phương.
Sáng nay tại Vĩnh Phúc đã diễn ra hội nghị hợp tác phát triển do Thành ủy Hà Nội và Tỉnh ủy Vĩnh Phúc tổ chức.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Một trong những kết quả hợp tác nổi bật đó là hai địa phương đã phối hợp tổ chức các hoạt động xúc tiến đầu tư.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp hai bên gặp gỡ, tìm kiếm cơ hội đầu tư trên địa bàn.
Hợp tác trên lĩnh vực công nghiệp, du lịch, giao thông vận tải cũng đạt nhiều kết quả.
Hiện tại hơn 70% sản phẩm nông nghiệp của Vĩnh Phúc là phục vụ thị trường Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết thời gian qua, hợp tác giữa hai địa phương đã đạt được nhiều kết quả.
Tuy nhiên, kết quả này vẫn chưa tương xứng với tiềm năng, lợi thế và khoảng cách địa lý giữa hai địa phương.
Để hai địa phương hợp tác toàn diện và hiệu quả hơn, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị hai địa phương tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên 10 lĩnh vực.
Trong đó đẩy mạnh hoạt động trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng.
Tiếp tục tạo điều kiện tối đa cho các doanh nghiệp hai địa phương đầu tư vào các lĩnh vực nông nghiệp, công nghiệp, thương mại, du lịch.